Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban chỉ đạo đã tổ chức cuộc họp để thảo luận cho ý kiến đối với kết quả chỉ đạo xử lý một số vụ án vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo, kết quả chỉ đạo giám sát, làm rõ sai phạm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân trong việc xây dựng.
Ban hành chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực ngân hàng, tài chính, tài sản công, định giá tự chủ tài chính, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Từ sau phiên họp thứ 23 của Ban chỉ đạo vào tháng 1 năm 2023 đến nay, các cơ quan chức năng đã có nhiều nỗ lực cố gắng thực hiện nghiêm kết luận của Tổng Bí thư, trưởng Ban chỉ đạo.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực nói chung, công tác điều tra xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng.
Tiêu cực nói riêng tiếp tục được đẩy mạnh, quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả hơn cả ở trung ương và địa phương.
Tiến độ điều tra xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo, cơ bản đáp ứng yêu cầu của Ban chỉ đạo và Thường trực Ban chỉ đạo.
Có vụ vượt kế hoạch đề ra. Công tác thu hồi tài sản trong các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Kết luận cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã chuẩn bị báo cáo ngắn gọn, cụ thể và đề xuất nhiều vấn đề.
Với tinh thần đẩy mạnh, làm tốt hơn nữa, hiệu quả cao hơn nữa công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, không phải chỉ đến đây là dừng.
Mà phải tiếp tục lâu dài, nghiên cứu luật pháp, các cơ chế chính sách để có những biện pháp đúng, trúng, hiệu quả.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thường trực Ban Chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan chức năng tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tập trung xử lý dứt điểm những vụ việc đang dở dang, những khâu còn yếu, những vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Nhất là tập trung kiểm tra giám sát, thanh tra, kiểm toán, điều tra, xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến các vụ án, vụ việc xảy ra tại công ty Việt Á, công ty AIC, tập đoàn FLC, Tân Hoàng Minh, Vạn Thịnh Phát.
Tại cuộc họp này, Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm các kiến nghị, đề xuất tại báo cáo kết quả chỉ đạo giám sát của Đảng đoàn Quốc hội.
Chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan, báo cáo kết quả về ban chỉ đạo tại phiên họp thứ 25.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ tiếp nhận học bổng tập đoàn Tramvit Hàn Quốc trao tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn thông qua quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện tập đoàn Tramvit và lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Hoạt động trao tặng học bổng mang nhiều ý nghĩa nhân văn.
Đã được tập đoàn Tramvit thực hiện liên tục trong hơn 10 năm qua.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Tập đoàn Tramvit đã trao học bổng trị giá 1 tỷ đồng để Bộ Công an quản lý.
Đây là học bổng được tập đoàn thực hiện dành tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, phấn đấu vươn lên, có thành tích xuất sắc trong học tập.
Trân trọng cảm ơn tình cảm của Chủ tịch Lee Dae-bong và tập đoàn Tramvit đã dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đây chính là món quà có ý nghĩa, là nguồn động viên chia sẻ giúp các cháu vượt lên hoàn cảnh, trở thành con ngoan trò giỏi, tiếp bước cha anh trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thứ trưởng cũng khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả, thiết thực theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra.
Bộ Công an sẽ làm hết sức mình để tạo môi trường thuận lợi cho các tập đoàn, các nhà doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc đến Việt Nam đầu tư và công tác.
Đồng thời đồng hành thực hiện nhiều hoạt động thiện nguyện với Bộ Công an cũng như các địa phương của Việt Nam.
Sáng nay, Ban chỉ đạo 138 Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm xây dựng xã phường thị trấn cơ quan doanh nghiệp.
Cơ sở giáo dục điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tiến hành thảo luận về những cách làm sáng tạo, đẩy mạnh bảo tồn văn hóa các dân tộc, xây dựng khối đại đoàn kết.
Kinh nghiệm vận động người có uy tín, đồng bào Mông chấp hành pháp luật, thực hiện nếp sống mới, xây dựng nòng cốt điển hình bảo đảm an ninh trật tự trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở. Tiếp theo,
Qua một năm triển khai thực hiện, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên các địa bàn được xây dựng điển hình, đã chuyển biến rõ nét, kéo giảm vi phạm pháp luật, giảm tội phạm, tai nạn, tệ nạn xã hội, giảm phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả đã có 13 xã, 6 cơ quan doanh nghiệp, cơ sở giáo dục đạt điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, một công an phường Phan Thiết đạt điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị. Cho các cái mô hình này đó tỉnh cũng còn có nói đến cái chuyện.
Kết quả của việc triển khai xây dựng cơ quan, xã, phường điển hình đã góp phần thúc đẩy và nâng cao chất lượng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tạo chuyển biến tích cực về tình hình an ninh trật tự, từ đó góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, Nhà cần thế vào bản này có cái đường của nó rất là khó khăn. 34 tiêu chí này chỉ cần một tiêu chí không đạt là không đạt thôi. Năm 2023 này. phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thưa quý vị, trong những năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam luôn được Đảng ủy, Ủy ban.
Nhân dân phường quyết liệt chỉ đạo thực hiện, xây dựng với nhiều mô hình mới, cách làm hiệu quả, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ, huy động được sức mạnh tổng hợp của toàn dân cùng với lực lượng công an nhân dân trong bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhiều mô hình không còn là những khẩu hiệu hình thức khô cứng mà đã trở thành thói quen, ý thức và hành động thường ngày của các tầng lớp nhân dân.
Tổ dân phố Văn Xá, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Một trong những địa phương nhiều năm liền được công nhận đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự, không có người mắc tệ nạn xã hội, đời sống nhân dân ngày càng thay ra đổi thịt.
Những ngôi nhà cao tầng mang dáng dấp phố phường mọc lên san sát, những con đường cờ hoa rực rỡ, các thôn xóm xanh sạch đẹp, hệ thống camera an ninh, đèn chiếu sáng được lắp đặt khắp các tuyến đường.
Không chỉ vậy, đến với Văn Xá, người dân còn cảm nhận được những giá trị văn hóa tinh thần, phát huy tình làng.
Nghĩa xóm, đoàn kết, keo sơn, cùng nhau xây dựng cuộc sống văn minh.
Quần chúng nhân dân trong tổ dân phố chấp hành tốt chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và thực hiện các cái tiêu chí như ba giảm, bốn giữ, ba quản, ba biết, nên tình hình an ninh trật tự của tổ dân phố.

đoàn kết kêu sơn cùng nhau xây dựng cuộc sống văn minh
Thì cơ quan công an phường đã trích xuất và truy vết được đối tượng và để phục vụ và cho các đội nghiệp vụ để tiếp tục làm các bước tiếp theo. Qua các mô hình, từ đầu năm 2023 đến nay, quần chúng nhân dân đã cung cấp hàng chục tin có giá trị, giúp lực lượng công an điều tra khám phá 5 vụ vi phạm pháp luật, góp phần bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở. Lắp đặt được 41 mắt camera an ninh trên 7 tuyến của 7 tổ dân phố. Và cái hiệu quả của camera an ninh là đóng góp rất lớn vào công tác đảm bảo an ninh trật tự và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Với những đóng góp to lớn của nhân dân, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các ban ngành đoàn thể và sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an.
Có thể khẳng định rằng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên đã và đang góp phần tích cực.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng nông thôn mới, tạo thuận lợi để nhân dân yên tâm sinh sống, lao động, sản xuất, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Triển khai chiến dịch tuyên truyền đấu tranh phòng chống hoạt động tội phạm trên không gian mạng của Bộ Công an, sáng ngày hôm nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia Việt Nam và Văn phòng Cơ quan Liên Hợp Quốc về Bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ UN Women tổ chức hội thảo quốc tế với chủ đề.
Phụ nữ, hòa bình và an ninh mạng, tăng cường an ninh mạng và bảo vệ quyền riêng tư cho phụ nữ và trẻ em gái trên không gian mạng tại Việt Nam.
Lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao nêu rõ, tại Việt Nam, gần 90% nạn nhân của các vụ lừa đảo trực tuyến là nữ.
Kết quả khảo sát năm 2021 của Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe và Dân số đã chỉ ra rằng gần 36,5% trẻ em tham gia khảo sát đã phải trải nghiệm các thông tin, hình ảnh liên quan đến bạo lực.
Sự gia tăng của tội phạm mạng, tấn công mạng gây ra mối đe dọa thường xuyên đối với các cá nhân, tổ chức, hòa bình, ổn định của các quốc gia.
Bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em trước tội phạm trực tuyến cũng ngày càng trở nên cấp thiết hơn.
Hội thảo được tổ chức tiếp tục là hoạt động thiết thực.
Tuyên truyền luật an ninh mạng, nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân và các quy định về bảo vệ dữ liệu, quyền riêng tư cho phụ nữ và trẻ em gái trên không gian mạng của Việt Nam.
Thảo luận về các khía cạnh đa dạng của an ninh mạng, các biện pháp trao quyền, sáng kiến giáo dục và can thiệp chính sách để đảm bảo an toàn cho phụ nữ và trẻ em gái trên không gian mạng.
Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác và chung tay cùng cộng đồng quốc tế thông qua các hoạt động cụ thể, thiết thực để phòng chống các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ phụ nữ và trẻ em trên môi trường mạng.
Để tiếp tục giữ vững an ninh trật tự, ổn định xã hội, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 và các sự kiện lớn của đất nước, tạo nền tảng thực hiện tốt các nhiệm vụ năm 2024 ngay từ đầu năm.
Bộ Công an mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Cơ quan truy tố cáo buộc mục đích của tập đoàn Tân Hoàng Minh là huy động và chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư thứ cấp, trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên.
Với các thủ đoạn trên, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật.
Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt.
Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV số 169 Ngũ Hành Sơn, quận Ngũ Hành Sơn khiến một bảo vệ tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Công an quận Ngũ Hành Sơn và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố truy xét và bắt giữ thành công hai đối tượng chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn Mạnh Cường, 25 tuổi, trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khoảng 13 h 30 phút, Cường và Trí ngụy trang đi vào Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV, phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn, dùng súng và dao chuẩn bị từ trước uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ của ngân hàng phát hiện chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường, tổ chức truy xét và bắt giữ được hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, do nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định cùng nhau đi cướp ngân hàng, dùng tiền đặt mua hung khí trên mạng xã hội để thực hiện hành vi phạm tội.